Chiều 3 tháng 10, Công an tỉnh Yên Bái đã tổ chức lễ công bố quyết định của Giám đốc Công an tỉnh về điều động công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh Yên Bái năm 2000.
Năm 2019, tỉnh Yên Bái có 99 đồng chí được điều động đảm nhiệm các chức danh công an xã tại 33 xã thị trấn.
Việc điều động theo mô hình bố trí tối thiểu 3 công an chính quy đảm nhiệm các chức danh trưởng công an xã, phó trưởng công an xã và một công an viên thường trực là công an chính quy.
Các chức danh còn lại là lực lượng không chuyên trách tại các địa bàn xã thị trấn để làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Yên Bái phấn đấu đến năm 2021, toàn bộ 160 xã thị trấn trên địa bàn sẽ được điều động công an chính quy, đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đến năm 2025, toàn bộ 160 công an xã thị trấn chính quy có trụ sở làm việc độc lập.